Người nuôi ong sẽ không tốn chi phí trồng cây tạo hoa mà vẫn có được nguồn thức ăn phong phú cho đàn ong, từ đó cho ra thành phẩm mật ong có chất lượng cao.
Có được sinh kế mới, mỗi người dân tự như một cán bộ kiểm lâm bảo vệ cho cánh rừng.
Không còn cảnh vào rừng chặt cây lấy củi hay sống phụ thuộc vào việc khai thác các loài thủy sản tại khu bãi lầy.
Từ đó, cuộc sống của người dân nơi đây đã ngày một đi lên, những cánh rừng cũng phát triển mạnh mẽ hơn.
Không những cái anh em ở trong cái chi hội nuôi ong mà có cái sự chuyển biến rất tốt.
Ý thức của nhân dân bảo vệ rừng ngập mặn rất là tốt.
Ngày xưa thì còn có cái chuyện đi ra chặt cây vẹt cây bần về để nấu các thứ, nhưng bây giờ tuyệt nhiên là không có nữa.
Nên là nó là một cái nguồn lợi rất tốt mà người ta không những anh em nuôi ong phải bảo vệ mà dân ở đây họ cũng có cái ý thức rất tốt.
Còn tại tỉnh Nam Định, hợp phần trồng rừng ngập mặn trong khuôn khổ dự án cũng đã giúp gia tăng hiệu quả diện tích những cánh rừng ngập mặn ven biển.
được triển khai từ năm hai nghìn mười
Tính đến nay, tỉnh Nam Định đã trồng bổ sung được 56,27 ha và trồng mới được 85,08 ha.
Với những người công nhân trồng rừng, nhìn những cây con trưởng thành mỗi ngày cũng là động lực rất lớn để họ nỗ lực hơn trong việc làm gia tăng thêm diện tích rừng.
Khi đã trồng rừng ngập mặn thì việc gì cũng đều phải dựa vào con nước.
Khi có nước xuống thì việc trồng hay dọn dẹp thực bì mới có thể trở nên dễ dàng hơn.
Chính vì vậy, công việc của những người trồng rừng thường bắt đầu từ lúc trời tờ mờ sáng.
Mỗi năm từ 1 đến 2 lần vào mùa mưa, mùa lũ.
Người trồng rừng sẽ phải rà soát diện tích trồng mới, lọc ra các cây con, cây xấu để bón phân, hỗ trợ, giúp cho cây phát triển tốt hơn. Trong cái rừng ngập mặn này là chúng tôi là thứ nhất là chống được bão này, chống được đê điều này, là làm cho con cua, con tôm, con cá sinh sản ở tại bãi này, là giúp cho người dân chúng tôi là để cuộc sống sinh nhai trong hàng ngày hàng năm. Tôi là nói thật là tôi cũng.
Tự hào thật, vinh dự nhất là được người chăm sóc ở cái rừng này, là coi sóc rồi là làm cỏ rồi là.
Chưa có ngày nào là ngày tôi ở trên ở đất liền, tôi độc ở ngoài rừng này nhiều, chủ yếu là nhiều vì tôi đi cứ theo lịch có nước là tôi đi ra rừng suốt.
Từ việc khai thác tận thu nguồn thủy sản hay chặt phá rừng cây để lấy đất nuôi thủy sản.
Thì giờ đây những cánh rừng ngập mặn tại nhiều địa phương đang được phủ xanh.

Người dân cũng đã thay đổi nhận thức rất nhiều khi hiểu ra được tầm quan trọng của những cánh rừng ngập mặn đối với cuộc sống con người.
Đó là sự chuyển biến rất lớn từ những dự án trồng và phục hồi rừng ngập mặn trên khắp cả nước.
Tuy vẫn còn đó những khó khăn, nhưng những cánh rừng đang được nhân rộng qua từng năm đã phần nào chứng tỏ được sự chung tay của cả cộng đồng sẽ giúp giữ vững bức tường xanh quý giá của nước ta.